Sáu cơ sở khám chữa bệnh và hai nhà ở trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Vừa bị công an tp Biên Hòa tỉnh Đồng Nai phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Biên Hòa đồng loạt khám xét để làm rõ hành vi trục lợi bảo hiểm xã hội.
Theo đó, ngày 30 tháng 5, các lực lượng chức năng đã đồng loạt tiến hành khám xét các phòng khám.
Nhà ở của một số đối tượng tại các phường Tân Hiệp, Long Bình, Long Bình Tân, Trảng Dài, Bửu Hòa.
Thu giữ nhiều thùng hồ sơ tài liệu liên quan đến việc xác nhận bệnh.
Chủ yếu là công nhân trong các công ty để được nghỉ nhằm hưởng bảo hiểm xã hội.
Ngoài ra còn phát hiện nhiều giấy khám sức khỏe ghi khống kết quả.
Nhưng chưa có thông tin người khám để bán cho người có nhu cầu.
Lập hồ sơ khống để được quyết toán tiền bảo hiểm y tế.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang khẩn trương mở rộng điều tra để xử lý nghiêm hành vi vi phạm.
Của các đối tượng theo đúng quy định pháp luật.
phòng cảnh sát hình sự
Phòng cảnh sát hình sự.
Công an Hà Nam phối hợp với các phòng nghiệp vụ của công an tỉnh.
Triệt phá thành công chuyên án buôn bán hàng cấm, bắt giữ ba đối tượng gồm Lê Tiến Cường.
Trần Ngọc Đệ và vợ là Võ Thị Hồng Thơm, tăng vật thu giữ gần 3 tấn pháo nổ.
Cơ quan công an bắt giữ Lê Tiến Cường, thu giữ 240 kg pháo nổ.
Qua đấu tranh, Cường khai nhận trong khoảng thời gian từ tháng 3 năm 2023 đến nay.
Thông qua mạng xã hội Facebook, Cường đã quen biết và giao dịch mua bán pháo.

Sau đó sử dụng các tài khoản Facebook, Zalo và ứng dụng Telegram để đăng vào các hội nhóm.
Và bán hàng qua hình thức online nhằm mục đích kiếm lời.
Khi các khách hàng mua hàng, Cường đã lợi dụng dịch vụ của các hệ thống chuyển phát.
Chuyển phát hàng dưới hình thức ship code hòng che mắt cơ quan chức năng.
Mở rộng điều tra vụ án, bắt giữ hai đối tượng Trần Ngọc Đệ và Võ Thị Hồng Thơm.
Là đối tượng cung cấp pháo nổ, khám xét nơi ở của hai đối tượng thu giữ gần 3 tấn pháo nổ các loại.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang vừa phát hiện bắt quả tang.
Nhóm đối tượng khai thác cát trái phép trên sông Tiền.
Trước đó khoảng 1 giờ 10 phút ngày 29 tháng 5, trong lúc tuần tra kiểm soát trên sông Tiền.
Khi đến thủy phận ấp Tấn Hòa, xã Tấn Mỹ, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Lực lượng chức năng phát hiện nhóm đối tượng nghi vấn khai thác cát trái phép nên tiến hành tiếp cận kiểm tra.
Phát hiện lực lượng công an, lợi dụng đêm tối, hai đối tượng đã kịp thời tẩu thoát.
Tại hiện trường, tổ công tác bắt quả tang đối tượng Nguyễn Ngọc Trung có hành vi khai thác cát trái phép.
Tăng vật thu giữ gồm một ghe gỗ cùng các dụng cụ, máy móc dùng để khai thác cát.
Sông trên trái phép. Tại thời điểm bắt quả tang, các đối tượng đã khai thác được khoảng 6 mét khối cát.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Bộ Tài nguyên và Môi trường bổ sung quy định về xử phạt.
Đối với hành vi vận chuyển khoáng sản không rõ nguồn gốc theo hướng tăng mức tiền xử phạt.
Theo Ủy ban Nhân dân thành phố, trong năm 2022, tình trạng khai thác cát trái phép ở các điểm nóng.
Trên sông Sài Gòn, sông Đồng Nai đã giảm đáng kể so với các năm trước đây.
Tuy nhiên, tình trạng khai thác cát trái phép trên khu vực biển Cần Giờ vẫn còn diễn biến phức tạp.
Đối tượng khai thác cát trái phép chỉ bị xử phạt vi phạm hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự.
Khi xác định thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng hoặc giá trị tang vật là cát trên 500 triệu đồng.
Đa số các vụ khai thác trái phép khi phát hiện không đủ giá trị định lượng để khởi tố xử lý hình sự.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố đề xuất Bộ Tài nguyên Môi trường kiến nghị Quốc hội sửa điều 200.
Bộ Luật Hình sự năm 2015 theo hướng giảm giá trị định lượng để xác định cấu thành tội phạm.
Nhằm xử lý hình sự các đối tượng khai thác cát trái phép để đảm bảo sức răn đe.
Bên cạnh đó, bổ sung quy định cho phép sử dụng phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ làm bằng chứng để điều tra.
Xử lý các hành vi vi phạm trong lĩnh vực khoáng sản.
Thưa quý vị, có dấu hiệu vi phạm, được ra hiệu lệnh dừng xe thì không chấp hành.
Thậm chí còn điều khiển xe đâm thẳng vào lực lượng làm nhiệm vụ.
Đó là hành vi của Lô Văn Tuấn, trú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ.
An. Tuấn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An khởi tố.
Theo thông tin ban đầu, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Tổ công tác công an thị xã Hoàng Mai phát hiện xe ô tô tải do Tuấn điều khiển.
Có dấu hiệu vi phạm chở hàng quá tải.
Tổ công tác ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra nhưng Tuấn không chấp hành.
Đối tượng sau đó còn cố tình điều khiển xe đâm thẳng vào phía sau xe của tổ công tác rồi tiếp tục bỏ chạy. Trên đường bỏ chạy.
Tuấn điều khiển xe vào sân bãi của một công ty trên địa bàn xã Quỳnh Vinh, thị xã Hoàng Mai, khóa cửa xe rồi bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, công an thị xã Hoàng Mai đã tiến hành xác minh.
Truy bắt đối tượng vì hành vi chống người thi hành công vụ.
Tội phạm lừa đảo, đặc biệt là lừa đảo trên không gian mạng.
Đang ngày càng gia tăng hoạt động với nhiều phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Chính vì vậy, ngoài việc đẩy mạnh tuyên truyền để người dân nâng cao cảnh giác.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã tích cực điều tra triệt phá nhiều ổ nhóm lừa đảo.
Được người dân ghi nhận đánh giá cao.
Đây là nhóm đối tượng Trần Đình Lập, Trần Đức Thịnh, Lê Bá Kiên, Trần Đình Công và Nguyễn Tiến Quang.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột bắt giữ.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm này do Lập cầm đầu.
Bước đầu, công an đã làm rõ các đối tượng mua lại một group trên mạng xã hội Facebook.
Với hơn 33 thành viên.
Sau đó, các đối tượng sao chép hình ảnh các tài khoản game đột kích của người khác.
Rồi đăng giao bán trên group này.
Khi có người mua và chuyển tiền thành công thì nhóm này liền cắt đứt liên lạc, chiếm đoạt tiền.
Với thủ đoạn đó, các đối tượng này đã lừa hơn 300 người ở nhiều tỉnh thành trong cả nước.
Chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Chúng tôi đánh giá đường dây này hoạt động là rất tinh vi.
Có sự cấu kết chặt chẽ giữa các thành viên trong nhóm.
Có sự phân công vai trò nhiệm vụ của từng người.
Các đối tượng là hoạt động liên tuyến.
Liên địa bàn và bị hại là trải dài qua nhiều tỉnh thành trên khắp đất nước.
Để thực hiện hành vi phạm tội, các đối tượng mua một tài khoản group.
Với số tiền là 17 triệu đồng từ tài khoản group này.
Các đối tượng làm giả các cái Facebook của người cần bán tài khoản game đột kích.
Sau khi làm giả Facebook xong thì các đối tượng này là đưa vào group và đăng bán.
Để tránh bị cơ quan chức năng phát hiện.
Các đối tượng mua và nhờ người đứng tên tài khoản ngân hàng.
Sau khi người bị hại chuyển tiền vào những tài khoản trung gian này.
các đối tượng sẽ chuyển về
Sẽ là chuyển về tài khoản ngân hàng của các đối tượng.
Rồi sau đó rút, chiếm đoạt và tiêu xài.
Còn đây là đối tượng Lê Minh Hùng, 37 tuổi, trú tại xã Cư Ê Bu.
Thành phố Buôn Ma Thuột vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Khi đang lẩn trốn ở Campuchia về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do cần tiền tiêu xài và đánh bạc.
Nên Hùng đã nhiều lần gọi điện thoại đến các doanh nghiệp, nhà xe.
Và tự xưng là cảnh sát giao thông và cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk.
Để lừa đảo chiếm đoạt tiền.
World Cup cuối tháng 11.
Thì em có đá một trận banh là Pháp gặp Australia.
Thì sau đó em thua hết tiền.
Sau đó bắt đầu em nảy sinh ý định tự xưng mình là phòng cảnh sát giao thông tỉnh Đắk Lắk.
Và ngoài ra còn giới thiệu là đây là kênh Hùng.
Kinh tế bên thành phố Buôn Ma Thuột.
Và yêu cầu hỗ trợ ít tiền.
Và sau đó doanh nghiệp chuyển tiền và em đã sử dụng.
Qua casino Campuchia em đánh bạc hết.
Tổng cộng em đã thực hiện là hai mươi mấy vụ.
Tổng số tiền khoảng 150 triệu.
Với thủ đoạn đó, Hùng đã lừa đảo hơn 20 người.
Chiếm đoạt khoảng 150 triệu đồng.
Trên đây là hai trong rất nhiều vụ lừa đảo trên không gian mạng.
Phương tiện điện tử mà lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã triệt phá thành công.
Cơ quan công an đề nghị người dân cần nâng cao cảnh giác.
Để không bị sập bẫy của tội phạm lừa đảo trên.
Cũng liên quan đến tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Qua 2 ngày xét xử, vào sáng nay Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Đã tuyên phạt 13 năm tù đối với Bùi Kim Châu.
Trú tại huyện Bình Tân, tỉnh Vĩnh Long.
Theo cáo trạng, vào năm 2016, Châu bắt đầu tổ chức.
Và làm đầu thảo hụi hoạt động trên địa bàn thị trấn Tân Cuối.
Tuy nhiên sau đó Châu nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của hụi viên.
Để trả nợ và tiêu xài cá nhân bằng cách để tin hụi viên khống rồi hốt hụi.
Bên cạnh đó, Châu còn sang bán hụi cho người khác để chiếm đoạt tiền của hụi viên.
Đến tháng 10 năm 2019, Châu tuyên bố vỡ hụi.
Thời điểm này, Châu đã chiếm đoạt số tiền hơn 1,6 tỷ đồng của hơn 70 hụi viên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Tổ chức đánh bạc xảy ra tại một khách sạn tại thành phố Nha Trang.
Đồng thời ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với các đối tượng chủ mưu cầm đầu gồm Ngô Văn Chuyên.
Trú tại thành phố Nha Trang, Cho Wan Su, Shin Chae Ho.
Cùng có quốc tịch Hàn Quốc, Thong Tàu Váy, chú tỉnh Đồng Nai.
Cùng 14 đối tượng khác có liên quan.
Đêm 15 tháng 4, lực lượng chức năng kiểm tra cơ sở game Club Lucky.
Tại khách sạn nằm trên đường Trần Phú, thành phố Nha Trang.
Qua đó bắt quả tăng nhiều đối tượng đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với 13 người nước ngoài.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hơn 408.000 đô la Mỹ.
Hơn 15 đô la Hồng Kông, 10.000 won Hàn Quốc.
Hơn 680 triệu đồng cùng nhiều máy móc, tài liệu, phương tiện, vật chứng.
Có liên quan đến việc tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Cơ sở này do Châu Quang Su và Ngô Văn Chuyên góp vốn thành lập.
Với vỏ bọc là kinh doanh trò chơi điện tử có thưởng.
Nhưng thực tế là tổ chức cho người nước ngoài đánh bạc với nhân viên.
Bắc Bộ nói chung, Hà Nội nói riêng lại đang trong cao điểm nắng nóng mới.
Nguy cơ cháy nổ là hiện hữu chỉ với một sơ suất nhỏ.
Trong việc sử dụng lửa, điện hay là nhiệt.
Lấy những vụ việc trước làm bài học nhằm đảm bảo an toàn.
Không để xảy ra cháy nổ gây thiệt hại về người và tài sản.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cơ sở đang tăng cường hướng dẫn.
Vận động người dân tháo rỡ lồng sắt, chuồng cọp, mở lối thoát nạn khẩn cấp.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự tại quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Tòa nhà này 5 tầng thì cả năm đều được quây kín.
Sau khi được lực lượng công an.
Chính quyền địa phương tuyên truyền, vận động.
Gia đình đã tự nguyện cắt chuồng cọp, mở lối thoát nạn thứ hai.
Mỗi năm nhà tôi làm nhà thì nói chung là để đảm bảo trật tự an ninh.
Cho khu nhà trọ thì nhà tôi đã hàn cái chuồng cọp kín.
Nhưng mà nay đã được phường và các tổ dân phố là tập huấn.
Và đề phòng chống chữa cháy.
Thì nhà tôi sẵn sàng mở chuồng cọp để thoát hiểm cho mọi người.
Khi đã bị cháy thì.
Mọi người đều có thang dây xuống dưới đất và ra ngoài đường thoát hiểm được.
Đặc biệt hơn nữa là chúng tôi đã thành lập được một nhóm tổ cơ khí.
Đến hỗ trợ trực tiếp để các hộ gia đình để mở lối thoát hiểm từng tầng từng hộ.
Nên là toàn bộ nhân dân mà các hộ gia đình mà có chuồng cọp đều đồng hành ủng hộ nhất trí.
Mục tiêu chúng tôi phấn đấu là trong vòng 10 ngày toàn bộ là chúng tôi đang có 40 hộ đang có chuồng cọp.
Thì sẽ mở lối thoát hiểm 100% đảm bảo yêu cầu đề ra.
Ngoài việc tăng cường hướng dẫn, vận động tháo rỡ lồng sắt chuồng cọp, mở lối thoát nạn khẩn cấp.
Trên địa bàn quận Nam Từ Liêm cũng đã thành lập 71 trên 110 tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Triển khai 250 trên 228 điểm chữa cháy công cộng.
Với sự chủ động của lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở và các cấp chính quyền địa phương.
Ý thức phòng cháy chữa cháy của người dân đã có sự chuyển biến rõ nét.
Cũng đã đến từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng đối tượng để vận động nhân dân mua.
Cho đến thời điểm này thì 100%, cơ bản 100% các hộ gia đình.
Tối thiểu mỗi một hộ gia đình phải có một bình phòng cháy và chữa cháy.
Lực lượng cháy của công an thì lấy công tác phòng ngừa là chính và kèm theo đấy là tới đây sẽ tổ chức các cái lớp tập huấn.
Để hướng dẫn cho bà con về công tác là xử lý tình huống cháy ban đầu.
Các phương tiện, cách sử dụng phương tiện, cách thoát nạn khi mà có sự cố cháy nổ xảy ra.
Tiếp tục đi phối hợp với chính quyền địa phương để kiểm tra, rà soát và cố gắng đảm bảo là 100% các cái hộ gia đình.
Và các cái đơn vị mà nhà cho thuê để ở này mở được cái chuồng cọp bổ sung đối tượng thứ hai.
Và trang bị 100% phương tiện chữa cháy tay đối với các loại hình nhà để ở và cho thuê.
Với sự vào cuộc của các ban ngành, sự nhận thức của người dân về tầm quan trọng khi mở lối thoát nạn.
Và sự chủ động thành lập các mô hình phòng cháy chữa cháy phù hợp với địa bàn sẽ góp phần rất lớn đảm bảo.
Hạn chế thấp nhất các sự cố về cháy nổ có thể xảy ra.